Thưa quý vị, thời gian qua, nhất là trong điều kiện dịch Covid-19 bùng phát.
Tất cả chúng ta đều ghi nhận và tôn vinh công lao to lớn của những cán bộ lực lượng y tế trong công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên, thời gian gần đây cũng có tình trạng nhân viên y tế xin nghỉ việc do đời sống khó khăn và những nguyên nhân khác.
Do đó cần có sự quan tâm đầu tư của nhà nước cả về vật chất và tinh thần cho lực lượng này.
Mới đây, thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật khám chữa bệnh sửa đổi.
Nhiều đại biểu cũng đã đề nghị tăng lương phụ cấp đối với y bác sĩ.
Thậm chí là cần có những chính sách đãi ngộ đặc biệt và nên có bảng lương theo từng bậc ngạch riêng cho ngành y theo vị trí làm việc.
Đề xuất này nhanh chóng nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ của cư dân mạng.
Theo quy định, bác sĩ sau khi học 6 năm, thêm 18 tháng thực hành để được cấp chứng chỉ hành nghề.
Nếu được tuyển dụng vào bệnh viện công, họ sẽ nhận lương gần 3,5 triệu đồng một tháng.
Với phụ cấp ưu đãi nghề 40%, tổng thu nhập 4,8 triệu đồng mỗi tháng.
Nhiều đại biểu cho rằng đào tạo càng dài, tiêu chuẩn càng cao thì bảng lương, hệ số lương phải khác.
Do đó cần phải có chính sách đãi ngộ đặc biệt để có thể áp dụng khi cần.
Ví dụ hưởng 100% phụ cấp thu hút và phụ cấp đặc thù.
Ngành y đào tạo nhiều năm hơn, tiêu chuẩn sinh viên.
Đầu vào cũng cao, thực hiện trọng trách khám chữa bệnh cho người dân, đảm bảo mục tiêu an sinh xã hội.
Vai trò lớn và đặc thù như vậy nên có chế độ đãi ngộ riêng là hợp lý.
Qua đại dịch Covid-19 càng hiểu thêm trọng trách của các y bác sĩ.
Cảm phục sự hy sinh của họ, mong đề xuất sớm thành hiện thực.
Đề xuất tăng lương, nâng phụ cấp cho y bác sĩ là đúng quá rồi.
Bác sĩ cần được phát huy tối đa về chuyên môn để khám chữa bệnh cho người dân.
Chứ không nên để bác sĩ lấn bấn.
Chuyện cơm áo gạo tiền.
Hiện nhân lực y tế đang có làn sóng dịch chuyển mạnh từ cơ sở công lập sang tư nhân.
Đặc biệt sau 2 năm phòng chống dịch covid mười chín.
Từ đầu năm 2021 đến giữa năm 2022, toàn quốc có gần 10.000 nhân viên y tế thôi việc.
Trong đó có hơn 3.000 bác sĩ, 2.800 điều dưỡng.
Theo cư dân mạng, trong số các nguyên nhân được chỉ ra như công việc căng thẳng.
Mua sắm vật tư khó khăn, các biện pháp an ninh an toàn cho nhân viên y tế.
Không đảm bảo thì chế độ lương cho nhân viên y tế thấp, chưa thỏa đáng là nguyên nhân chính.
Khi mà chế độ đãi ngộ của ngành y chưa phù hợp.
Thì sẽ vẫn còn tình trạng y bác sĩ chuyển từ công sang tư.
Khi đó, quyền lợi an sinh xã hội được khám chữa bệnh của người dân.
Tại các bệnh viện công với bác sĩ giỏi bị mất đi, rất thiệt thòi cho người dân.
Mức lương cho nhân viên y tế không đảm bảo cho họ thì họ phải ra đi.

Tăng lương cho nhân viên y tế cùng các chính sách hỗ trợ làm thêm giờ xứng đáng với công sức họ bỏ ra.
Để họ đảm bảo cuộc sống là mọi thứ sẽ ổn trở lại.
Đây là sự công bằng lẽ ra phải làm từ lâu rồi.
Với mức lương và đãi ngộ như hiện nay.
Thì không chỉ ngành y tế mà các ban ngành khác cũng không ai vào làm cả.
tăng lương cho nhân viên y tế không đảm bảo cho họ thì họ phải ra đi đó là quy luật
tăng lương cho nhân viên y tế không đảm bảo cho họ thì họ phải ra đi đó là quy luật
Cho nhân viên, nhất là viên chức trình độ chuyên môn cao.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn có nguy cơ bùng phát trở lại.
Thêm vào đó, đậu mùa khỉ, sốt xuất huyết, cúm A cũng đang là mối lo.
Cần có chế độ đãi ngộ để giữ chân lực lượng y tế như thế nào?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn với chúng tôi trên trang fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.